thì em được ký hợp đồng chính thức là cùng với việc đó là công ty cấp cương cả thẻ bảo hiểm y tế cho bọn em

vì là mỗi lần chúng ta đi viễn nếu không có thể bảo hiểm thì cũng rất là tốn kém

Cũng đâm ra lười đi khám á. Mà từ khi em có thẻ.
và hai vợ chồng cũng thường xuyên đi khám
Với số lượng lao động lớn, thường xuyên cần có thông báo điều chỉnh chế độ.
Cho cán bộ công nhân, việc ứng dụng công nghệ thông tin là nhu cầu cấp thiết.
Bảo đảm hiệu quả công việc, tiết kiệm thời gian, chi phí, tăng năng suất lao động.
Qua cái sử dụng giao dịch điện tử một thời gian thì thấy rằng là nó mang lại rất là nhiều cái lợi ích cho doanh nghiệp.
Thứ nhất là nó giảm thiểu được tối đa cái thời gian mình phải làm bằng hồ sơ giấy.
Và cái thời gian đi lại khi mà mình trước kia là phải giao dịch trực tiếp với lại làm việc trực tiếp với lại trên bảo hiểm xã hội tỉnh.
Thì bây giờ là mình chỉ ở cơ quan và mình có thể.
Tăng mới hoặc là làm các cái chế độ thanh toán chế độ cho người lao động qua giao dịch điện tử.
Thì rút ngắn được rất nhiều cái thời gian mà cho đơn vị trong việc đi lại.
Rồi là về hồ sơ giấy tờ và thủ tục giải quyết thì nhanh chóng hơn rất nhiều so với lại trước kia.
Về chi phí tài chính sau khi mà mình áp dụng cái phần mềm giao dịch điện tử.
Thì mình có thể giảm đến 90 trên 5% tiền về giấy thủ tục giấy tờ và các cái chi phí có liên quan.
Khi mà mình đi giao dịch trực tiếp trước.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đề nghị bảo hiểm xã hội cần đẩy mạnh cải cách hành chính hơn nữa.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ số, tích hợp điện tử hay việc điều chỉnh tuổi hưu cần theo đặc thù từng ngành nghề.
Phần mềm giao dịch điện tử hiện nay thì tôi thấy đó là một cái, tức là cái nỗ lực rất lớn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và nói chung và Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An nói riêng.
Trong cái việc là giúp cho đơn vị giảm thiểu các cái thủ tục hành chính trong cái công tác.
Chế độ bảo hiểm xã hội.
Thì sắp tới thì tôi cũng mong rằng là.
Về chỗ cái thẻ bảo hiểm xã hội thì mình có thể là.
Mình sẽ tích hợp được cái chỗ thẻ bảo hiểm xã hội và sổ bảo hiểm xã hội trên cái.
Tức là cái thẻ sắp tới là có cái thẻ điện tử.
Thì nó sẽ thuận tiện hơn cho người lao động nữa.
Trong cái việc là khám chữa bệnh.
Rồi là giải quyết các chế độ có liên quan.
Cái tốt của bảo hiểm ấy.
Thì trong thời gian vừa rồi.
Thì sau khi thực hiện các cái cập nhật qua cái hệ thống điện tử ấy.
Thì cái vấn đề giải quyết chế độ quyền lợi cho người lao động này.
Rồi thanh toán các chế độ quyền lợi cho người lao động.
Và các cái tư vấn cho người lao động.
Cũng như doanh nghiệp là thực hiện tốt hơn, nhanh hơn rất nhiều.
Tuy nhiên là trong cái chế độ chính sách cho người lao động.
Theo quy định mới của pháp luật.
Đặc biệt là cái tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Thì đại đa số công nhân của công ty.
Thì chúng tôi thấy là công ty tôi nằm trong cái nghề.
Ngành nghề là bao bì.
Cũng có nhiều công đoạn là thuộc diện là yếu tố độc nặng nhọc độc hại.
Tuy nhiên là cái quy định mới thì là.
Là tuổi bảo hiểm được nghỉ hưu là tăng lên.
sáu mươi sáu mươi hai trước đây thì là năm mươi năm sáu mươi
Thì người lao động cũng đang có cái tâm tư.
Là các cơ quan chức năng quy định rõ.
Các cái ngành nghề.
Và trong ngành nghề thì từng công đoạn.
Để làm sao người lao động không đỡ bị thiệt thòi.
Để khi mà người ta đến độ tuổi mà không thể cống hiến được nữa.
Thì người ta có cơ hội để về hưu.
Và được hưởng cái chế độ chính sách của nhà nước.
Hiện với gần 9.000 đơn vị sử dụng lao động đăng ký.
Cài đặt hồ sơ điện tử trong kê khai đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và cấp sổ bảo hiểm xã.

Bảo hiểm y tế.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Đã giúp các đơn vị sử dụng lao động.
Thực hiện tốt hơn công tác báo tăng giảm số lượng nhân công.
Thực hiện chế độ đóng bảo hiểm xã hội.
Tổ chức thực hiện nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội.
Của các đơn vị trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Trong cái thời gian qua.
Có thể nói có rất nhiều chuyển biến rất tích cực.
Cái tỷ lệ nợ có thể giảm rất mạnh so với thời gian trước đây.
Thế thì để đạt được cái việc này.
Thì có thể nói trong cái thời gian qua.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An đã triển khai đồng bộ các nhóm giải pháp.
Và đặc biệt trong đó có mấy nhóm giải pháp.
Mà chúng tôi triển khai rất quyết liệt.
Đó là cái giải pháp thứ nhất.
Chúng tôi tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế nói chung.
Và các pháp luật liên quan.
Qua đó giúp cho doanh nghiệp.
Hiểu và thực hiện tốt hơn cái nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế của mình.
Cái việc thứ hai.
Nhóm giải pháp thứ hai thì.
Trong cái vấn đề tổ chức thực hiện.
Chúng tôi cũng luôn nhận thức rằng.
Để làm sao.
Đáp ứng tốt hơn.
Cái sự hài lòng của các doanh nghiệp.
Và một cái việc nữa.
Chúng tôi cũng giúp cho doanh nghiệp.
Hiểu được cái việc.
Đối với việc chậm đóng, nợ đóng như thế nào.
Nó sẽ ảnh hưởng đến doanh nghiệp như thế nào.
đặc biệt là sẽ hợp lợi cho doanh nghiệp
Động về mặt thời gian.
Cũng như chi phí.
Để hoàn thành mục tiêu giao dịch điện tử.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ bốn.
Cũng như giảm số giờ giao dịch.
Giữa cơ quan bảo hiểm xã hội với doanh nghiệp.
Hiện Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục hướng dẫn bổ sung tiếp nhận hồ sơ.
Hưởng bảo hiểm xã hội ngắn hạn.
Qua mạng internet.
Cho các đơn vị chưa có chữ ký số.
Đồng thời quyết tâm thực hiện nghị quyết 28.
Mục tiêu đến năm 2021.
Có khoảng 35% số người trong độ tuổi lao động tại địa phương tham gia bảo hiểm xã hội. Chúng tôi đã xây dựng để sát với tình hình thực tiễn của Nghệ An, đặc biệt.

tham gia bảo hiểm xã hội
Với mục tiêu tăng nhanh số người tham gia.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống bảo hiểm xã hội.
Đáp ứng sự hài lòng của người dân, tổ chức và doanh nghiệp.
Đối với hoạt động của ngành.
Thông qua đó để củng cố và nâng cao.
Niềm tin của nhân dân.
Đối với chính sách an sinh xã hội.
Nói chung và chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nói riêng.
Từ nay đến cuối năm.
Bảo hiểm xã hội Nghệ An.
Xác định tập trung đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính.
Phấn đấu thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 4 trên tất cả các lĩnh vực.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Hoàn thiện, đẩy mạnh kết nối cơ sở dữ liệu.
Về bảo hiểm.
Với các hệ thống cơ sở dữ liệu có liên quan.
Kịp thời ngăn chặn tình trạng.
Gian lận trục lợi chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm thất nghiệp.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền.
Thực hiện chi trả các chế độ nhanh, đúng.
Bảo đảm an sinh xã hội cho người.